Khu vực Nam Bộ đang phải hứng chịu đợt triều cường dịp đầu tháng 9 âm lịch với đỉnh triều rất cao.
Xấp xỉ kỷ lục của vài năm trước đây.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nhất của triều cường.
Những ngày qua, người dân thành phố phải chật vật tìm đủ mọi cách để ứng phó với đợt triều cường này.
Từ những tấm ván, tấm tôn ngăn tạm, tới những hàng đê bao giã chiến quanh nhà được đắp vội bằng vài bao cát.
Đôi hàng gạch xây, đổ tạm ít đá, thậm chí tự chế các máy bơm hút nước.
Người dân nhiều khu vực tại thành phố Hồ Chí Minh đã dùng đủ mọi cách để ngăn nước tràn vào nhà.
Thế nhưng lực bất tòng tâm, triều cường ngập lênh láng, nước bủa vây khắp nơi.
Đang ngày thì là mình có thể che chắn được, chứ còn đang đêm thì nó tràn vô nhà luôn.
Triều cường dù chưa đạt đỉnh nhưng vài ngày qua đã vượt xa báo động 3 từ 15 đến 18 cm.
Đã gây ngập trên diện rộng ở thành phố Hồ Chí Minh, từ nội thành tới vùng ven.
Trong đó quận 8 là một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Ngập nước do triều cường đang gây xáo trộn cho cuộc sống của người dân.
Nhất là trong việc sinh hoạt, đi lại, mua bán do trở tay không kịp khi có triều cường lên nhanh.
Và lên quá cao so với dự báo trước đó.
Chưa kể nhiều nơi còn có nguy cơ mắc bệnh do nguồn nước bẩn từ các kênh rạch bị ô nhiễm nặng tràn vào.
Hôm nay là quá cao rồi, hơn cả nửa bánh xe, còn hơn mưa.
Công trình là thành phố xúc tiến nhanh để cho nhân dân đỡ bị ngập.
Cái hai là những khắc phục nhưng tạm thời cũng có biện pháp mà ta ngăn chặn đắp tạm thời.
Để giải quyết trong cái sống hàng ngày cho bà con đi lại đỡ vất vả.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, đợt triều cường này còn kéo dài đến ngày mùng 3 tháng 10.
Sau đó xuống dần, đỉnh chiều sẽ xuất hiện vào ngày 30 tháng 9 đến ngày mùng 1 tháng 10.
Nhiều khả năng đạt mức 1,70 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh chiều vào lúc 5 đến 7 giờ và 16 đến 18 giờ.
Trong đó đỉnh chiều vào buổi chiều ngay giờ tan tầm, ngập nước dễ dẫn tới nguy cơ kẹt xe.
Vì vậy người dân cần chú ý điều chỉnh thời gian lộ trình đi lại cho phù hợp.